Thưa quý vị, đến nay Việt Nam đã điều trị khỏi cho gần 659.800 ca bệnh COVID-19.
Trong số hơn 803.200 ca mắc.
Đợt dịch lần thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay.
Có 659.759 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 12 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là 43 658 818 liều.
Theo thông cáo của Đại sứ quán Mỹ tại Việt Nam.
1,5 triệu liều vaccine Pfizer do Mỹ hỗ trợ cho Việt Nam thông qua cơ chế COVAX.
Về tới sân bay Nội Bài.
Và đây là lô vaccine mới tiếp nối 3 đợt trao tặng trước đó Mỹ đã dành cho Việt Nam.
Công dân đã được tiêm hai mũi vaccine phòng dịch sẽ được tích hợp thẻ xanh.
Tiêm một mũi được tích hợp thẻ vàng trên căn cước gắn chip.
Và đây là những thông tin được.
Đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an cho biết.
Công dân có thể sử dụng duy nhất thẻ căn cước gắn chip để thực hiện giao dịch đối với rất nhiều tiện ích.
Các cơ quan chức năng đảm bảo dữ liệu công dân được đối sánh với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Qua quy trình xác minh đảm bảo chính xác.
Bên cạnh đó, dữ liệu công dân được bảo đảm bảo mật tuyệt đối.
Không ai có thể đọc và sao lưu dữ liệu cá nhân, dữ liệu được tích hợp trên căn cước công dân.
Dữ liệu được cập nhật bổ sung từ rất nhiều nguồn như cơ quan y tế, tổ chức, doanh nghiệp, thông tin tiêm chủng, F hay là F đã khỏi bệnh.
Ngoài các tiện ích như trên, công dân có thể dễ dàng đăng ký điểm checkpoint cho nơi ở.
Hoặc dán trên các trụ sở cơ quan doanh nghiệp, siêu thị hoặc nơi công cộng.
Nhằm đảm bảo các biện pháp khoanh vùng bóc tách các trường hợp nghi nhiễm.
Vào lúc 0 giờ 10 phút ngày hôm nay, 4 xe buýt đã rời Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đưa 136 trường hợp F1 về nơi cách ly tập trung.
Trước đó vào lúc 21 h ngày hôm qua ngày 2 tháng 10 có khoảng 30 người đang điều trị.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức liên quan đến chạy thận ghép thận được trở về nhà.
Đoàn người được chia làm hai nhóm đảm bảo phòng dịch.
Do đang tạm thời bị phong tỏa cho nên những người này đều được bệnh viện xét nghiệm hai lần trong 2 ngày.
Sau khi di chuyển tập trung các trường hợp F1, thành phố Hà Nội cũng sẵn sàng phương án.
Để chuyển hơn 1.000 người nhà bệnh nhân đi cách ly tập trung ở huyện Chương Mỹ và Thạch Thất.
Trong ngày hôm nay, các đơn vị sẽ tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm lần hai.
Đối với nhân viên y tế, người nhà bệnh nhân và các hộ dân xung quanh để có hướng xử lý tiếp theo.
Một băng nhóm hoạt động có tổ chức chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe gian.
Tại huyện Hàm Thuận Nam vừa bị công an tỉnh Bình Thuận triệt phá.
Lực lượng công an đã bắt giữ 8 đối tượng có liên quan đến vụ việc.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận thường tụ tập tại nhà của đối tượng Nguyễn Tiến Thạch.
Để sử dụng ma túy.
Lợi dụng sơ hở của người dân trong việc quản lý tài sản.
Các đối tượng này đã thực hiện trên 20 vụ trộm cắp xe máy.
Số xe trộm cắp được bán lại cho Nguyễn Tiến Thạch.
Sau đó đem đến nhà của Trần Việt Tiến.
Tháo phụ tùng thay đổi kết cấu và trà xóa số khung số máy.
Sau đó đăng bán trên trang mạng Facebook.
Khám xét tại nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an thu gần 90 xe máy các loại.
Trong tình trạng đã bị tháo rã và thay đổi kết cấu của xe.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng theo dõi.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh sáng ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Công Nhật.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Phúc Đức.
Xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai.
Thành phố Hà Nội.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn bị công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã về hai tội danh.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Là đối tượng Phạm An Thuyết.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại số 95 Giải Phóng.
Phường Cửa Bắc, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Đức Tâm.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Liên Minh, xã Mỹ Thuận.
Huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Phải nhận quyết định truy nã của công an.
Huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Cũng về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có.
Những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Chương trình tiếp tục với các tin tức.
Về tình hình an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Xuyên.
Tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm.
Nguy hiểm cho người để tiến hành điều tra.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Quyết định này được ban hành vào sáng ngày 1 tháng 10.
Sau khi huyện Cẩm Xuyên có hai ca nhiễm.
Covid 19 tại xã Cẩm Lộc và Cẩm Lĩnh.
Theo kết quả điều tra dịch tễ.
Ngày 16 tháng 9, bệnh nhân nam.
Sinh năm 1995.
Có địa chỉ tại thôn Minh Lộc, xã Cẩm Lộ.
Huyện Cẩm Xuyên đưa bố đi điều trị.
Ở Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Về địa phương ngày 28 tháng 9.
Và được trạm y tế xã Cẩm Lộc hướng dẫn cách ly y tế.
Tại nhà. Tuy nhiên, ngày 29 tháng 9.
Bệnh nhân này đã sang nhà bạn.
Ở thôn 2 xã Cẩm Lĩnh.
Lấy hồ sơ bằng lái ăn uống tại quán Phồn Vinh.
Và nghỉ tại nhà nghỉ Quỳnh Anh, Cẩm Nhượng.
Ngày 1 tháng 10, bệnh nhân có kết quả.
Dương tính với sars cov hai.
Ca bệnh thứ hai là bệnh nhân nam.
Sinh năm 1999 ở thôn 2 xã Cẩm Lĩnh.
Là người tiếp xúc gần với bệnh nhân nói trên.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ra quyết định khởi tố 6 bị can.
Trong một đường dây ghi số đề quy mô lớn.
Mỗi tháng giao dịch trên 10 tỷ đồng.
Để điều tra về tội đánh bạc.
Cầm đầu đường dây này được xác định là.
Hồ Thị Thanh Nhi, 36 tuổi.
Trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là đường dây số đề lớn.
Hoạt động rất tinh vi từ cuối năm 2020.
Mỗi ngày, Nhi cùng đồng bọn sẽ đứng ra.
Ghi số đề cho những người có nhu cầu.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả.
Xổ số của các đài như miền Bắc, Đà Nẵng, Khánh Hòa.
Rồi tính toán thắng thua với các con bạc.
Để đối phó với lực lượng công an.
Các đối tượng liên tục thay đổi vị trí.
Ghi số đề và thường chọn những nơi.
Vắng vẻ, ít người qua lại.
Bước đầu công an đã làm rõ.
Mỗi ngày, đường dây này ghi số đề cho các con bạc.
Từ 300 đến 400 triệu đồng.
Trung bình mỗi tháng, số tiền giao dịch ghi số đề.
Trên 10 tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng lắc tài xỉu.
Ăn thua bằng tiền tại khu đất trống.
Trên địa bàn ấp Sơn Đông, xã Thanh Đức.
Huyện Long Hồ đã bị công an tỉnh Vĩnh Long.
Triệt xóa thu giữ nhiều tiền và tăng vật.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Và tạm giữ được 5 đối tượng.
Tham gia lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Lực lượng chức năng đã thu giữ.
Một bộ dụng cụ dùng để chơi tài xỉu.
Số tiền 5 triệu đồng trên chiếu.
Và tạm giữ trên người các đối tượng.
bốn triệu đồng. Qua làm việc.
Trong số người tham gia đánh bạc này có người đến.
Từ tỉnh Long An và Trà Vinh.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục xác minh làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định.
Về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Ba bị can có vai trò giúp sức.
Cho bị can Trần Văn Bảy.
Trú tại xóm Minh Xuân, xã Minh Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Tổ chức khai thác đá trái phép.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Ba bị can gồm.
Uông Lý Lâm chú tỉnh Hà Tĩnh.
Lê Hùng Cường, Nguyễn Văn Hào.
Cùng chú huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Cả ba bị can bị khởi tố.
Về hành vi đồng phạm với vai trò giúp sức.
Cho bị can Trần Văn Bảy.
Tổ chức khai thác đá trái phép.
Tại núi Phá Cụm, xóm Kèn, xã Châu Lộc.
Huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan chức năng đã thi hành lệnh khám xét.
Khẩn cấp nơi ở đối với ba bị can trên.
Như vậy, tính đến thời điểm này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã khởi tố 5 bị can trong vụ án.
Vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Xảy ra vào ngày 13 tháng 7 năm nay.
Tại xóm Kèn, xã Châu Lộc.
Huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Tập viên Mỹ Hạnh xin kính chào quý vị.
Đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Chiều tối ngày 2 tháng 10, Công an huyện Càng Long.
Tỉnh Trà Vinh đã tiến hành làm việc.
Với bốn đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Và chống người thi hành công vụ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 4 giờ 30 phút ngày 2 tháng 10.
Tại chốt kiểm tra y tế cầu Cổ Chiên.
Thuộc xã Đại Phước, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Có rất đông người dân Trà Vinh.
Vĩnh Long Sóc Trăng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh lân cận về địa bàn.
Tại đây, trong lúc lực lượng chức năng khẩn trương.
Tiến hành kiểm tra thông tin.
Hướng dẫn người dân thực hiện thủ tục khai báo y tế.
Theo quy định thì các đối tượng.
Thạch Keo Lai, Thạch Lập, Nguyễn Ngọc Thanh.
Và Trần Văn Rỡ đều ngụ tỉnh Trà Vinh.
Đã có hành vi hô hào.
Lôi kéo nhiều đối tượng đi cùng.
Gây rối trật tự công cộng, phá rào chắn để vượt chốt.
Đối tượng Lập đạp ngã hàng rào.
Gây thương tích cho lực lượng công an.
Tiếp đó đánh lực lượng y tế.
Ném bình nước vào người thi hành công vụ.
Sau khi vượt chốt được một đoạn.
Các đối tượng đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an bước đầu.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
cũng trong ngày hai tháng mười
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã bắt giữ thành công đối tượng truy nã.
Nguyễn Huỳnh Đức, 26 tuổi, quê tỉnh Cà Mau.
Sau gần 5 năm lẫn trốn về hành vi.
Cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ công an.
Vào khuya ngày 12 tháng 12 năm 2016.
Đức cùng đồng bọn dùng hung khí nón bảo hiểm.
Đánh anh Hoàng Khắc Đạt.
Ngụ huyện Nhân Trạch gây thương tích nhẹ.
Thế vậy anh Hoàng Trọng Tuấn, ngụ huyện Nhân Trạch.
Vào can ngăn thì bị Đức cùng đồng bọn.
Đánh gây thương tật 30% rồi nhanh chân bỏ trốn.
Công an huyện Nhân Trạch ra quyết định.
Truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Huỳnh Đức.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 1 tháng 10.
Công an huyện Nhân Trạch phối hợp.
Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tiến hành bắt giữ Đức khi y đang lẫn trốn.
Ở xã Lợi An sau gần 5 năm gây án.
Chiều ngày 2 tháng 10, đại diện Bộ Công an cho biết.
Đã nhận được tin báo tố giác tội phạm.
Và đơn tố cáo một số cá nhân.
Trong hoạt động gây quỹ quyên góp từ thiện.
Hỗ trợ cho người dân miền Trung bị lũ lụt.
Bộ đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Hình sự.
Thụ lý kiểm tra và xác minh nguồn tin.
Nhiều tài khoản cá nhân kêu gọi ủng hộ.
Cho đồng bào miền Trung trong cơn lũ năm hai nghìn.
Không ít do nghệ sĩ khởi xướng.
Trở thành tâm điểm dư luận từ đầu năm 2021 đến nay.
Bộ Công an xác nhận.
Đã nhận được tin tố giác tội phạm.
Và đơn tố cáo liên quan đến các cá nhân này.
Cục Cảnh sát hình sự thụ lý.
Và đã phối hợp với các ngân hàng.
Rà soát xác định những tài khoản huy động tiền từ thiện.
Để làm rõ việc tiếp nhận quyên góp.
Vào quá trình giải ngân.
Đồng thời đơn vị cũng phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Và Mặt trận Tổ quốc các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Để xác định số tiền hàng mà các cá nhân.
Tiến hành cứu trợ từ thiện tại các địa phương.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn mời làm việc.
Với một số cá nhân tổ chức.
Đề nghị cung cấp thông tin có liên quan.
Để sớm có kết luận về vấn đề này.
Liên quan đến vụ việc một tài xế xe tải.
Vào bệnh viện xét nghiệm khai tên giả.
Và sau hai lần test nhanh cho kết quả dương tính.
Với SARS-CoV-2 đã bất ngờ lên xe bỏ đi.
Hiện lực lượng công an của hai tỉnh.
Đắk Lắc và Đắk Nông đã vào cuộc phối hợp.
Để điều tra làm rõ.
Tối ngày 25 tháng 9.
Một tài xế xe tải đến bệnh viện.
Nhi Đức Tâm ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Để test nhanh covid mười chín.
Người này khai tên là Phạm Tấn Phước.
Trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đăng Nông.
Sau khi thông báo mẫu test nhanh hai lần đều dương tính.
Với SARS-CoV-2, người này nhanh chóng ra xe bỏ đi.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk.
Đã tổ chức truy tìm.
Tuy nhiên, khoảng 40 phút sau, người này lái xe.
Quay lại bệnh viện Nhi Đức Tâm.
Nhưng tiếp tục khai với một tên khác là Lê Công Thức.
Cũng trú tại huyện Cư Rút.
Đến chiều ngày 26 tháng 9, kết quả xét nghiệm.
Bằng phương pháp PCR khẳng định.
Tài xế này dương tính với SARS-CoV-2.
Hai lô hàng chứa gần 5 kg ma túy.
Ngụy trang thực phẩm xuất khẩu.
Vừa được Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế.
Tân Sơn Nhất phối hợp với đội kiểm soát.
Phòng chống ma túy Cục Hải quan tp hcm.
Ngăn chặn kịp thời.
Kiểm tra kiện hàng thực phẩm khai báo.
Là miến rong, bún khô, sứa biển.
Xuất sang Singapore và điểm đến cuối cùng.
Là Australia, lực lượng chức năng phát hiện.
Một kg ma túy giấu bên trong.
Trước đó vào ngày mười tháng 9, Chi cục Hải quan.
Cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cũng phát hiện thu giữ hơn 3,6 kg ma túy.
Tổng hợp, ngụy trang tinh vi trong các gói.
Cá khô do một đối tượng tại Hải Phòng.
Ủy thác một công ty dịch vụ làm thủ tục.
Xuất khẩu sang Singapore.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc.
Thi thể lìa đầu tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại nghi phạm đã bị công an quận 7.
Bắt giữ để khẩn trương làm rõ.
Chiều qua, người dân trong hẻm 64.
sáu trăm bốn mươi năm đường trần xuân soạn nghe thấy tiếng la hét
Khi chạy ra thì phát hiện một đầu người.
Đã lìa khỏi cơ thể nên báo chính quyền địa phương.
Tiếp nhận thông tin, công an đã có mặt.
Bảo vệ hiện trường để làm rõ vụ việc.
Theo người dân, nạn nhân là người sống trong hẻm.
Bán tạp hóa. Vụ việc có liên quan đến.
Mâu thuẫn trong lúc đá gà, nghi phạm.
Gây ra vụ việc có biểu hiện ngáo đá đã bị khống chế.
Kết quả kiểm tra nhanh, nghi phạm âm tính.
Với ma túy, âm tính với covid mười chín.
Và không sử dụng rượu bia. Hiện công an.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Để xử lý theo quy định và chúng tôi sẽ tiếp tục.
Thông tin về vụ việc này trong các bản tin.
Thời sự sau.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại Hà Nội đã mở phiên xét xử phúc thẩm.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình.
Xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học.
Ethanol Phú Thọ do có kháng cáo.
Của các bị cáo và người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan.
Trong vụ án này, sau phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm, bị cáo Đinh La Thăng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
PVN không làm đơn kháng cáo.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng quản trị.
Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần.
Xây lắp dầu khí Việt Nam PVC.
Đã rút đơn kháng cáo trước phiên phúc thẩm.
Sáu bị cáo có đơn kháng cáo gồm.
Vũ Thanh Hà, cựu tổng giám đốc công ty cổ phần.
Hóa dầu và nhiên liệu sinh học dầu khí.
PVB, Phạm Xuân Diệu, cựu tổng giám đốc.
Tổng công ty cổ phần xây lắp dầu khí Việt Nam.
PVC, Nguyễn Xuân Thủy, cựu phó trưởng phòng.
Đầu tư dự án PVB, Khương Anh Tuấn.
Cựu Phó trưởng phòng thương mại PVB.
Lê Thanh Thái, cựu trưởng phòng kinh doanh.
PVB và Hoàng Đình Tâm, cựu kế toán trưởng.
PVB. Trong đơn kháng cáo.
Sáu bị cáo đều xin tòa cấp phúc thẩm.
Xem xét miễn trách nhiệm dân sự cho mình.
Liên quan đến vụ án này, công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Đầu tư Mai Phương cũng có đơn kháng cáo.
Đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét.
Trả lại 3.400 m hai đất.
Tại thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cho công ty Mai Phương.
Thay vì trả lại cho PVC như bản án sơ thẩm đã tuyên.
Thông tin về phiên xét xử sẽ được cập nhật.
Trong các bản tin sau.
Mới đây, Cục Phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng phối hợp với.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị và.
Chi cục Hải quan tỉnh Quảng Trị phát hiện.
Bắt giữ vụ buôn lậu gỗ đá quý hiếm.
Với tổng trị giá là trên 29 tỷ đồng.
Tại cửa khẩu quốc tế La Lai, các lực lượng đã phối hợp.
Kiểm tra 7 xe container của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu An Trần.
Địa chỉ tại phường 5 thành phố Đông Hà.
Vận chuyển gần 450 mét khối gỗ các loại.
Và gần 11 tấn đá phấn quý hiếm.
Trị giá ước tính ban đầu là trên 29 tỷ đồng.
Từ Lào vào Việt Nam.
Trong đó phát hiện khai báo gian lận.
Vượt 84 mét khối gỗ so với tờ khai.
Nhập khẩu hàng hóa và hơn 77 mét khối gỗ.
Quý hiếm gồm gỗ cẩm lai, gỗ chắc.
Trị giá hơn 8 tỷ đồng.
Để vận chuyển số gỗ này, các đối tượng đã thiết kế.
Gia cố thêm vách ngăn hầm hàng trên xe ô tô.
Kết hợp lợi dụng số lượng hàng nhiều.
Quy cách không đồng nhất để trà trộn.
Cất giấu hàng hóa.
Sau khi nhậu say, một bị cáo.
Trú tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã tông xe thẳng vào chốt kiểm soát.
Dịch covid 19 và đánh lực lượng công an.
Làm nhiệm vụ tại đây.
Tòa nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Nguyễn Hoàng Tâm.
Hai năm 6 tháng tù về tội.
Chống người thi hành công vụ.
Ngày 4 tháng 9, thời điểm Đà Nẵng đang áp dụng.
Phong tỏa cứng để phòng chống dịch covid mười chín.
Tâm vẫn đi xe máy đến nhà bạn để nhậu.
Sau đó Tâm điều khiển xe.
Về lại nhà thì gặp chốt kiểm soát.
Dịch covid 19. Do say xỉn.
Không làm chủ tốc độ nên khi bị lực lượng.
Kiểm soát ra hiệu lệnh dừng xe.
Tâm đã không xử lý được và tông thẳng.
Vào chốt kiểm dịch. Không dừng lại ở đó.
Tâm còn chửi bới thách thức tổ công tác.
Làm nhiệm vụ tại chốt và ngay lập tức.
Bị khống chế. Được biết, Tâm.
Từng có một tiền án tàng trữ trái phép.
Chất ma túy, vừa ra tù và chưa được.
Xóa án tích lại tiếp tục vi phạm pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những tin tức.
An ninh trật tự đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ án tại công ty cổ phần.
Việt An và các công ty liên quan lừa đảo.
Chiếm đoạt đa số tiền.
Trên 601 tỷ đồng của ngân hàng.
Vietcombank chi nhánh An Giang.
Sau khi mở rộng điều tra, công an tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng.
Nguyên là kế toán, kế toán trưởng.
Và các công ty về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Từ năm 2010.
hai nghìn mười đến hai nghìn mười bốn
Công ty cổ phần Việt An do Lưu Bách Thảo.
Nguyên tổng giám đốc, Ngô Văn Thu.
Tổng giám đốc cùng hai công ty cổ phần.
Xuất nhập khẩu Bình Minh, công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Minh Dầu lập 100 bộ hồ sơ.
Vay vốn khống của ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh An Giang. Trong đó.
Có sự giúp sức của Nguyễn Viết Tuyên.
nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Việt Hưng An Giang, Lưu Bá Phúc.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bách Phúc.
Và sự tham gia làm hồ sơ chứng từ.
Vay vốn khống của Huyền, Hằng.
Trâm, Đào và Khương.
Giúp sức cho ba công ty trên vay vốn.
Chiếm đoạt số tiền trên 601 tỷ đồng.
Ngày 30 tháng.
5 năm 2017, công an tỉnh.
An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáu đối tượng nguyên tổng giám đốc.
Và giám đốc các công ty trên cũng đã bị khởi tố.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Phước.
Đã đưa ra xét xử sơ thẩm tuyên phạt.
Nguyễn Dũng Tuấn, 41 tuổi, chú huyện.
Bù Đăng, tỉnh Bình Phước 7 năm tù.
Về tội giết người. Vụ án này.
Nảy sinh từ mâu thuẫn nhỏ trong lúc.
Rót bia tại quán bia.
Theo cáo trạng khoảng
ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Nguyễn Dũng Tuấn cùng nhóm.
Người, trong đó có Huỳnh Văn Mãi.
Đánh bia và uống bia.
Tại một quán bia tại thị trấn Đức Phong.
huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Trong lúc đánh bia, Tuấn nói với em.
Rót bia cho mọi người uống.
Nhưng em không làm theo nên Tuấn gây sự với em.
Và dẫn đến.
Hai bên đã xảy ra mâu thuẫn thách thức đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Tuấn vung cây.
Cơ đánh bia vào đầu em.
Và sau đó Tuấn bỏ đi.
Còn em được đưa đi cấp cứu.
Nên may mắn thoát chết nhưng tỷ lệ.
Thương tích lên đến 99.
Ngoài mức án 7 năm tù giam.
Tuấn còn phải bồi thường cho nạn nhân.
trăm linh triệu đồng.
Thường xuyên tụ tập đánh bài ăn tiền.
Gây mất an ninh trật tự địa phương.
Sáu đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về tội danh đánh bạc.
Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Khoảng 13 h ngày 26 tháng 7.
Sáu đối tượng cùng chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị công an huyện Đông Hải bắt quả tang.
Khi đang tổ chức đánh bài ăn tiền.
Tại căn nhà trên địa bàn xã Long Điền.
huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an đã thu giữ tại hiện trường.
Bộ bài tay đã qua sử dụng.
Hơn 26 triệu đồng cùng nhiều tăng vật.
Có liên quan.
Được biết, bà Trương Thị Diệu thường xuyên.
Dùng địa điểm trên đứng ra tổ chức.
Cho các đối tượng tụ tập đánh bài ăn tiền.
Để thu tiền sâu gây mất an ninh trật tự địa phương.
Vào tối qua, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bàn giao hai đối tượng người Hàn Quốc.
Có lệnh truy nã quốc tế.
Đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cho cảnh sát Hàn Quốc để phục vụ công tác điều tra.
Hai bị can người Hàn Quốc là.
John Taiji, 50 tuổi và Nam Ki Won, 51 tuổi.
Bị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế.
Interpol truy nã quốc tế.
Trong đó John Taly.
Bị Interpol ra lệnh.
Truy nã ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Về hành vi lừa đảo.
Còn Nam Ki Won bị truy nã.
Từ ngày 16 tháng 8 năm 2000.
Về hành vi gây thương tích.
Thân thể nghiêm trọng cho người khác.
Sau khi đến nhiều nơi.
Cả hai chọn Đà Nẵng là điểm dừng chân.
Thì bị công an Đà Nẵng phát hiện.
Bắt giữ vào tối ngày 19 tháng
Trong đó John Tae được phát hiện.
Tại căn hộ trung cư trên đường.
Phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Còn Nam Ki Won bị bắt khi đang trốn.
Ở một cơ sở kinh doanh lưu trú homestay.
Trên đường Lê Thước, quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng.